Tham gia giao thông. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Trung Hiếu và Cao Xuân Sang về tội giả mạo trong công tác và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Sáng ngày 31 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Quang Trung, cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng, 5 năm tù, các nhân viên thuộc cấp gồm các bị cáo Lâm Phụng Tiên, cựu kế toán, 2 năm 6 tháng tù, Bùi Lê Duy, cựu giám đốc xí nghiệp, Nguyễn Hoàng Phượng Uyển, cựu trưởng phòng tài chính, Lê Thị Thu Hà, cựu kế toán xí nghiệp, chung một mức án 3 năm tù cùng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Theo cáo trạng, Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng là doanh nghiệp nhà nước do Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng nắm giữ 100% vốn chủ sở hữu đến năm 2010 cổ phần hóa.
Việc bán tài sản cố định thuộc doanh nghiệp nhà nước phải tổ chức bán đấu giá, tổ chức thẩm định giá trước khi bán.
Tuy nhiên, bị cáo Trung đã tự ý quyết định việc chuyển nhượng, chuyển giá chuyển nhượng nhà tại 186 Trần Phú cho công ty cổ phần địa ốc Phương Trang với giá gần 1,9 tỷ đồng, gây thất thoát nhà nước.
Bị cáo Trung còn ký quyết định cấp tài sản là quyền sử dụng đất tại 31 Núi Thành cho xí nghiệp công trình giao thông và xây dựng, là đơn vị trực thuộc công ty.
Mặc dù hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cấp cho hai thửa đất diện tích 184,7 m hai và 433,1 m hai đã được hợp thửa, thay thế bằng giấy chứng nhận cho một thửa diện tích 620 m hai.
Thế nhưng các bị cáo đã có hành vi kiểm kê tài sản, lập hồ sơ xác định giá trị doanh nghiệp cổ phần hóa không đúng quy định.
Làm giảm hệ số sinh lời của đất, giảm giá trị thửa đất, gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Tổng số tiền bị thất thoát tại hai nhà đất trên là hơn 2,6 tỷ đồng.
Mới đây tại khu dân cư mới thôn Kệ Châu Ba, xã Phú Cường, thành phố Hưng Yên.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an xã Phú Cường tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 37C 32783 đang dừng đỗ bốc hàng hóa từ ô tô xuống đường.
Tại thời điểm kiểm tra, các cá nhân bốc hàng đã bỏ chạy để lại xe và hàng hóa.
Tổ công tác thu giữ 32.500 bao thuốc lá điếu, bao bì ghi chữ nước ngoài.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã xác định đối tượng Hà Viết Thăng, tạm trú tại đường Hồ Xuân Hương, phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên, là chủ số thuốc lá điếu nhập lậu nói trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hà Viết Thăng về tội buôn bán hàng cấm và tiếp tục điều tra làm rõ.
Những sự chồng chéo giữa các bộ luật liên quan, các dự thảo luật đất đai sửa đổi, luật nhà ở sửa đổi, luật kinh doanh bất động sản sửa đổi hiện nay vẫn còn có nhiều vấn đề cần tiếp tục góp ý.
Ngoài ra cần sửa đổi một số điều của luật liên quan khác. Tuy nhiên, theo các chuyên gia, sự chủ động linh hoạt trong các giải pháp kinh doanh cũng là vấn đề mà các doanh nghiệp cần phải thực hiện được, mới mong cải thiện tình hình hiện nay.
Nếu chúng ta đã có những cái dự án rồi và đang mở bán thì chúng ta phải cân đối về dòng tiền.
Nếu như chúng ta khó khăn về dòng tiền thì chúng ta phải chấp nhận trong 10 dự án chúng ta sẽ lấy một dự án ra giảm giá 50%, giảm giá 30, 40% để làm gì ạ?
Thu hút đủ cái nguồn tiền vào để có đủ tiền mà vượt qua cái giai đoạn khó khăn này.
Nghị quyết 33 cũng lưu ý các doanh nghiệp cần cơ cấu lại giá sản phẩm phù hợp nhu cầu thực của thị trường và ưu tiên nguồn lực thanh toán nợ, nhất là nợ trái phiếu.
Các địa phương rà soát, lập danh mục dự án nhà ở bất động sản, lập, phê duyệt quy hoạch sử dụng đất, xây dựng kế hoạch phát triển nhà ở 5 năm, hàng năm để làm cơ sở chấp thuận chủ trương các dự án, tăng nguồn cung cho thị trường.
Thời đại công nghệ thông tin bùng nổ, mọi thứ đều dễ dàng được tìm thấy, trao đổi, mua bán trên mạng.
Tuy nhiên, có một số mặt hàng đặc biệt nếu kinh doanh trao đổi trên mạng mà không có giấy phép.
Người bán lẫn người mua đều vi phạm pháp luật và một trong những mặt hàng đặc biệt đó chính là ngoại tệ.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Gần đây trên Internet xuất hiện những hình thức mua bán ngoại tệ qua mạng giao tận nhà.
Tuy nhiên, theo quy định hiện hành, mọi giao dịch thanh toán mua bán hàng hóa trên lãnh thổ Việt Nam của tổ chức cá nhân chỉ được sử dụng duy nhất đồng tiền Việt Nam đồng.
Do đó đây đều là những hoạt động trái quy định pháp luật.
Việc mua bán ngoại tệ.
Chỉ được thực hiện bởi các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng được phép và các đại lý hoặc thu đổi ngoại tệ được cấp giấy phép.
Việc mua bán ngoại tệ ngoài các cái đơn vị tổ chức này thì đều là được xem là không phù hợp với quy định pháp luật.
Đặc biệt cái tình trạng mà mua bán ngoại tệ tràn lan trên mạng xã hội hiện nay nó còn tiềm ẩn một cái nguy cơ rủi ro rất cao cho cái người mà sử dụng các cái dịch vụ này.
Đó là họ có đứng trước nguy cơ bị lừa đảo.
Thứ nhất là có thể giao tiền nhưng không.
Nhận được cái số tiền ngoại tệ mình mong muốn chẳng hạn, hoặc tiền mình giao là tiền thật nhưng mình lại nhận lại cái tiền giả.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm, mọi nhu cầu ngoại tệ hợp pháp của người dân và doanh nghiệp hiện nay.
Chỉ được đáp ứng qua hai kênh chính thống là các tổ chức tín dụng và chi nhánh ngân hàng nước ngoài được phép hoạt động ngoại hối.
Đặc biệt khi muốn đổi ngoại tệ, người dân cần phải chứng minh được nhu cầu của mình là hợp pháp.
Việc mà đáp ứng cái nhu cầu ngoại tệ hợp pháp cho doanh nghiệp và người dân không chỉ.
Để phục vụ phát triển kinh tế xã hội trong một cái đất nước.
Trong một cái điều kiện hội nhập kinh tế quốc tế cũng như là thúc đẩy tăng trưởng phát triển kinh tế.
Đồng thời cũng phải đảm bảo được cái trật tự kỷ cương kỷ luật thị trường, đảm bảo được cái an ninh tiền tệ.
Chính vì lẽ đó mà việc mà mua bán ngoại tệ yêu cầu phải đúng quy định pháp luật.
Cái việc mua bán ngoại tệ mà không đúng quy định pháp luật.
Nó không chỉ là rủi ro đối với người dân và doanh nghiệp.
Mà nó còn ảnh hưởng đến cái thị trường tiền tệ, hoạt động ngân hàng, ảnh hưởng đến tăng trưởng phát triển kinh tế.
Khi phát hiện sai phạm liên quan lĩnh vực tiền tệ và hoạt động ngân hàng nói chung.
Lĩnh vực quản lý ngoại hối nói riêng, cơ quan quản lý, cơ quan cấp phép hoạt động.
Sẽ xử lý theo quy định của pháp luật tùy theo mức độ vi phạm.
Tuy nhiên, để hạn chế sai phạm cần thông tin truyền thông.
Để người dân doanh nghiệp nắm rõ quy định của pháp luật về giao dịch ngoại.
Bên cạnh đó, cơ quan quản lý cũng cần tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Bảo đảm tuân thủ quy định pháp luật trong lĩnh vực này.
Thứ nhất là chúng ta tăng cường công tác truyền thông chính sách.
Nhất là cơ chế chính sách về ngoại hối để cho người dân, doanh nghiệp nắm rõ, hiểu rõ.
Nhận thức rõ các quy định về ngoại hối, các quy định về mua bán ngoại tệ.
Cũng như là thanh toán ngoại tệ.
Thì từ đó thì với nhận thức đó thì các bên cùng thực hiện trách nhiệm sẽ đảm bảo tuân thủ quy định pháp luật.
Đối với người dân khi mà nắm rõ.
Doanh nghiệp khi nắm rõ các quy định về pháp luật về quản lý ngoại hối.
Thì họ sẽ thực hiện một cách tốt hơn, thuận lợi hơn trong cái việc đáp ứng nhu cầu ngoại tệ hợp pháp của mình.
Cũng như là phòng ngừa được các rủi ro pháp lý có liên quan.
Khi mà diễn ra cái việc là thu đổi ngoại tệ hoặc là mua bán ngoại tệ trên mạng.
Thì việc này đã vi phạm các quy định pháp luật.
Và người thực hiện cái hành vi có thể bị phạt lên đến là 100 triệu đồng.
theo quy định tại nghị định tám mươi tám năm hai nghìn mười chín
bên cạnh việc bị phạt tiền
2019, bên cạnh việc bị phạt tiền thì.
Những người thực hiện hành vi này còn có nguy cơ là bị tịch thu toàn bộ cái số tiền ngoại tệ.
Hoặc là cái số tiền Việt Nam đồng mà họ sử dụng để giao dịch.
Nhanh chóng, tiện lợi, nhưng việc thu mua trao đổi ngoại tệ từ các cá nhân hội nhóm trên mạng.
Có thể tiềm ẩn nhiều rủi ro pháp lý.
Người dân cần hết sức lưu ý khi có nhu cầu trao đổi mua bán ngoại tệ.
Tránh trường hợp bị thiếu kiến thức dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.